Nghị viện châu Âu EP đang đối diện với một cuộc điều tra tham nhũng quy mô lớn từ cơ quan chức năng Bỉ.
Vào cuối tuần qua, nhà riêng của nghị sĩ người Bỉ Marc Tarabella đã bị khám xét.
Vụ việc nằm trong khuôn khổ cuộc điều tra của Văn phòng Công tố Liên bang Bỉ về nghi vấn tham nhũng liên quan các quốc gia vùng vịnh, bao gồm cả Qatar.
Mặc dù không bị tước quyền tự do như ông Tarabella, phó chủ tịch phái đoàn phụ trách quan hệ với bán đảo Ả Rập tại EP, cũng là mục tiêu của cuộc điều tra.
Đến nay, bốn nghị sĩ của EP đang bị giam giữ với các cáo buộc liên quan tổ chức tội phạm, tham nhũng và rửa tiền.
Trong đó có nghị sĩ Eva Kaili, phó chủ tịch người Hy Lạp của EP.
Cảnh sát trước đó đã khám xét 16 địa chỉ tại thủ đô của nước Bỉ và tịch thu khoảng 600.000 euro tiền mặt, máy tính và điện thoại di động.